Anh James Joseph Kendall, quốc tịch Mỹ, vốn là một giáo viên dạy tiếng Anh tại Việt Nam.
Thế nhưng nhiều người lại biết đến anh với vai trò là một tình nguyện viên đi dọn rác tại nhiều điểm đen rác thải ở Hà Nội trong suốt 4 năm qua.
Anh cùng với câu lạc bộ Keep Hà Nội Clean đã truyền cảm hứng bảo vệ môi trường đến với rất nhiều người qua những nỗ lực thiết thực của mình.
Tôi là James và nhiều người gọi tôi là ông Tây dọn rác.
Lần đầu tiên chúng tôi dọn rác tại Hà Nội là vào tháng 5 năm hai nghìn.
Nơi chúng tôi chọn là con mương Yên Hòa, rất gần với công viên Cầu Giấy.
Đó là câu chuyện khá dài.
quay trở lại thời điểm tôi mới chuyển đến việt nam sinh sống vào năm hai nghìn mười
2013.
Tôi đã luôn tìm kiếm một cơ hội để làm được điều gì đó cho cộng đồng.
Nhưng khi ấy, chính tôi cũng không biết mình sẽ phải làm gì.
Sau khi sống ở đây một thời gian, tôi nhận thấy có một vấn đề về sự ô nhiễm.
Và điều đó khiến tôi muốn hành động.
Lúc đó, tôi đã tạo một nhóm trên Facebook với nội dung nhờ mọi người chỉ giúp tôi một khu vực ô nhiễm rác thải và tôi muốn dọn dẹp nơi đó.
Sau đó bạn tôi nói rằng cậu ấy tìm được một chỗ như vậy.
Chúng tôi đã đến đó.
Con mương khi ấy ngập rác. Thậm chí, chúng tôi không thể nhìn thấy mặt nước.
Chúng tôi cứ thế dọn dẹp thôi và bỗng nhiên việc ấy lại khiến nhiều người biết đến.
Mọi người nhìn thấy tôi và nói, này, đây là người đã dọn dẹp con mương bẩn đấy.
Rồi mọi người cứ liên tục nói về điều đó.
Vì vậy, tôi đã nói với các bạn của mình là bây giờ nhiều người đã biết đến việc của chúng ta làm rồi, chúng ta hãy tiếp tục công việc này thôi.
Hàng năm, trước Tết Nguyên đán, chúng tôi lại tổ chức hoạt động tuyên truyền cho mọi người.
Ngày 23 tháng Chạp, mọi người sẽ đi thả cá.
Vậy nên chúng tôi có mặt để giúp mọi người thả cá, thu dọn túi ni lông và mang đi tái chế.
Hoạt động này rất có ý nghĩa với người Việt Nam nên mọi người rất hưởng ứng chúng tôi.
Khi đi qua và thấy chúng tôi, họ rất vui vẻ, hào hứng.
Và chúng tôi rất vui khi thấy vậy.
Ngày lễ ông Công ông Táo là ngày lễ truyền thống tốt đẹp và chúng tôi rất mong muốn được hỗ trợ mọi người thực hiện những nghi lễ truyền thống một cách có trách nhiệm với môi trường.
Đây là năm thứ ba chúng tôi thực hiện hoạt động này.
Và tôi chắc chắn rằng chúng tôi sẽ tiếp tục thực hiện điều này đều đặn vào các năm tiếp theo.
Tôi hy vọng là mọi người sẽ.
Vứt rác đúng chỗ và chúc mừng năm mới.